Thưa quý vị, Liên Hợp Quốc vào ngày hôm qua 24 tháng 1 cáo buộc rằng xe tăng của Israel đã tấn công một khu nhà của cơ quan này ở Gaza.
Làm nơi trú ẩn cho những người Palestine di tản, gây ra thương vong hàng loạt.
Nhưng Israel đã phủ nhận trách nhiệm và đang xem xét khả năng đó là do Hamas tiến hành.
Ngày 24 tháng 1, Giám đốc chương trình cứu trợ Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine UNRWA.
Ông Thomas White cho biết đã có 9 người thiệt mạng và 75 người bị thương trong vụ trung tâm huấn luyện Khan Yunis của Liên Hợp Quốc ở dải Gaza bị tấn công.
Trung tâm này đang được sử dụng làm nơi tạm trú của hàng chục nghìn người Palestine phải di rời do xung đột ở Gaza.
Trong một cuộc họp báo sau vụ tấn công, Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Vedant Patel đánh giá tình hình cực kỳ đáng lo ngại.
Đồng thời kêu gọi bảo vệ dân thường và các cơ sở của Liên Hợp Quốc.
Về phần mình, quân đội Israel đã mô tả Khan Yunis là căn cứ của các tay súng Hamas và thừa nhận rằng.
Giao tranh đang diễn ra gần với nơi trú ẩn của đông đảo dân thường.
Trong tuyên bố thứ hai được gửi đi, quân đội Israel cho biết qua kiểm tra,
Họ đã loại trừ khả năng lực lượng Israel đã tấn công vào trung tâm nêu trên.
Đồng thời nói thêm rằng sẽ tiếp tục xem xét kỹ lưỡng khả năng cuộc tấn công là kết quả của hỏa lực của Hamas.